Nhân dịp khai giảng năm học mới 2018-2019, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã tới trao tặng quà cho các em học sinh nghèo ở xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tại buổi lễ, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã trao tặng các em học sinh nghèo xã Phụng Châu 30 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, 30 xe đạp và hơn 27 hộp sữa.
Ngoài ra, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố Hà Nội cũng trao tặng 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho trẻ em tiểu học vùng lũ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tổng kinh phí hỗ trợ cho trẻ em xã Phụng Châu trị giá gần 500 triệu đồng.
Đây được xem là nguồn hỗ trợ, động viên thiết thực trước năm học mới cho các em học sinh nghèo.
Đặc biệt là các em học sinh sống trong vùng ngập lụt thời gian qua của huyện Chương Mỹ.